Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, chuyến hành trình hỗ trợ nước của lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã đến với những hộ dân đang bị ảnh hưởng bởi khô hạn xâm nhập mặn trên địa bàn huyện Trần Đề.
Theo đó, tại ấp Nam Chánh, xã Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề.
Các tổ chức đoàn thể công an tỉnh phối hợp với công an huyện và chính quyền địa phương.
Đã tổ chức trao 150 thùng nước suối loại 21 lít một thùng, 150 lốc nước đóng chai.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tăng cường hai xe bồn chở nước sinh hoạt.
Hỗ trợ người dân với số lượng gần 10 mét khối nước.
Tuy nhiên, qua tình hình thực tế tại địa phương đang có nhu cầu về nước sạch rất lớn để phục vụ sinh hoạt.
Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo xe phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Tiếp ứng thêm nguồn nước sạch và khẩn trương cấp nước cho tất cả các hộ dân trên địa bàn xã Lịch Hội Thượng.
Và của huyện Trần Đề.
Đến hơn 19 giờ tối cùng ngày thì công việc cấp nước đã hoàn thành trong niềm vui, niềm xúc động của các hộ dân được hỗ trợ giúp đỡ.